Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Ninh Thuận.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Trong hai ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 12, toàn tỉnh có mưa to, lượng mưa phổ biến từ 20 đến hơn 100 mm.
Mưa lũ đang gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất và đời sống của nhân dân.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Ninh Thuận.
Đến trưa ngày 8 tháng 12, mưa lũ đã làm sập hoàn toàn 605 hecta lúa và cây màu.
Hectare đìa nuôi tôm, cá bị sạt lở, 40 hectare ruộng muối bị sạt lở, ngập nước.
Nhiều tuyến đường giao thông nông thôn bị hư hỏng.
Hiện tại, dung tích 20 hồ chứa nước trên địa bàn tỉnh là 187,28 trên 192,03 triệu mét khối, đạt 97,53%.
Các hồ sông Sắt, sông Châu, Bà Râu, Tân Giang, Nước Ngọt, Thành Sơn, Cho Mo.
đang xả lũ từ 20 đến 70 mét khối trên giây.
Tại hai xã Nhơn Hải và Thanh Hải thuộc huyện Ninh Hải, hầu hết nông dân trồng hành tím.
Tỏi để bán vào dịp.
Tết Nguyên đán năm 2017 phải cam chịu thua lỗ nặng nề.
Thúi với lại không có đạt củ nè. Bây giờ ta mua củ nó tốt, nó to, ta mới mua. Còn mà này như xấu như.
cũng tan hoang dưới đất nước
Vì lũ, diêm dân phải dùng đến máy bơm hút nước để giữ cho bờ và chân ruộng không bị sạt lở. Đơn này thì hư thiệt hại về cái cây hành khoảng 60 ha của bà con, chủ yếu là ngập úng. Trong đó thì có những diện tích sắp sửa thu hoạch và có những diện tích chuẩn bị thu hoạch. Cái thứ hai nữa là về cái thiệt hại tỏi, đơn này thiệt hại cũng khoảng 3 ha tỏi. Và cái thiệt hại nữa là còn.
Cùng cảnh ngộ với các xã lân cận, tuyến kè biển ở xã Thanh Hải, huyện Ninh Hải.
Bị cuốn vỡ bê tông dài 15 mét, sâu gần 2 mét, cô lập hoàn toàn hàng chục hộ dân sinh sống.
Ở thôn Mỹ Tân nhiều ngày qua.
Chính quyền địa phương và lực lượng bộ đội biên phòng đồn Mỹ Tân.
Đang tập trung khắc phục sự cố để nối lại giao thông cho người dân.
Đầu năm 26 thì con đường này là của đồn biên phòng là làm tạm.
Để cho có đi đường xuống đồn.
Tuy nhiên trong quá trình làm thì có đi qua cái họng ngâm của xã Thanh Hải.
Thì đồn vẫn làm cái thử bờ tràn.
Tuy nhiên là làm theo cái kết cấu là cũng đường bê tông thôi.
Cho nên trong thời gian qua thì nước mưa lũ kéo dài thì nó chỉ gây sạt lở.
Và nó sập cái con đường bê tông là dài khoảng 15 m và chiều sâu nó khoảng là 1,5 mét.
Hiện tại, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Ninh Thuận.
Cùng các cấp, các ngành đã tổ chức sơ tán tài sản cho hàng trăm hộ dân.
Có nhà bị ngập nước.
Di rời gần 500 người dân ở hai huyện Ninh Hải và Thuận Bắc đến nơi an toàn.